Nhận được thông tin của tàu kéo mang số hiệu SG 4759 đang lai kéo một bong tông.
Cách phía đông nam đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận 33 hải lý, mất khả năng cơ động, bị trôi giạt trên biển.
Vào lúc 12 h 30 phút ngày 3 tháng 9, các chiến sĩ vùng cảnh sát biển 3 đã điều động tàu cảnh sát biển chín.
Một nhanh chóng ra vị trí tìm kiếm cứu hộ tàu bị nạn.
Đến 19 h 30 phút ngày 3 tháng 9, tàu cảnh sát biển 9001 đã tiếp cận được tàu bị nạn.
Cán bộ chiến sĩ trên tàu đã khẩn trương tiến hành các biện pháp cứu hộ, nhưng do sóng to.
Hệ thống dây cáp lai dắt bị đứt nhiều lần, tàu kéo SG 4759 đã chìm.
Toàn bộ 15 thuyền viên đã được đưa sang bong tông, trong đó có ông Nguyễn Hữu Huy, quê An Giang.
Tình trạng sức khỏe rất yếu, đã được cán bộ chiến sĩ đưa về tàu cảnh sát biển 9001 để chăm sóc y tế.
Được biết tàu kéo và bong tông bị nạn thuộc công ty TNGZ 879 có địa chỉ tại khu 1, ấp Hải Sơn.
Xã Phước Hòa, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu do ông Ngô Đức Bá làm giám đốc.
Hiện nay tàu cảnh sát biển 9001 đang lai dắt tàu kéo bong tông bị nạn về cảng đảo Phú Quý.
Sức khỏe các thuyền viên trên tàu bị nạn đã ổn định.